Tại tỉnh Cà Mau, lượng mưa lớn kèm theo gió mạnh đã làm tốc mái 25 căn nhà tại xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời vào chiều ngày 30 tháng 4.
Theo ghi nhận, có 5 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn, còn lại bị hư hỏng nặng.
Gió mạnh còn làm cho nhiều cây cối bị đổ ngã.
Hiện nay các ngành chức năng đang tiếp tục kiểm tra mức độ thiệt hại và hướng dẫn bà con khắc phục hậu quả.
Theo dự báo, trong thời gian tới, hiện tượng thời tiết cực đoan còn có thể gây thiệt hại.
Bởi vậy, người dân cần nâng cao ý thức, chủ động phòng chống nhằm giảm thiểu những tổn thất mà thiên tai gây ra.